Ngày 3 tháng 10, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đi kiểm tra công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Dịch tả lợn châu Phi xuất hiện tại Thanh Hóa vào ngày 23 tháng 2 năm 2019, đến nay đã lan ra toàn bộ 27 huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh.
Số lợn buộc phải tiêu hủy trên 144.000 con, trọng lượng gần 10.200 tấn.
Từ ngày 28 tháng 8, dịch bùng phát trở lại, tổng số lợn phải tiêu hủy hàng ngày tăng từ 121 con lên 1.121 con.
Đặc biệt, thời điểm sau hoàn lưu bão số 4, số lượng lợn bị tiêu hủy tăng lên tới gần 3.500 con một ngày. Cái quan trọng nhất, cái cốt lõi nhất vẫn là giữ cái an toàn sinh học, đồng thời bổ trợ vào những cái chất nâng cao được sức đề kháng, cái chế phẩm sinh học, ví dụ của Trung Quốc, ví dụ của Nhật Bản, ví dụ của Mỹ. Như vậy là kết hợp chặt chẽ nhuần nhuyễn giữa cái an toàn sinh học và cái chế phẩm sinh học này thì chúng ta giữ được cái đàn lợn với cái quy mô kể cả trang trại và kể cả hộ gia đình. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các sở ngành.